Như vậy là bão số 3 không ảnh hưởng đến nước ta.
Miền Bắc trong ngày hôm nay tiếp tục duy trì trạng thái nắng giáo.
Trong đó khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội là những vùng chịu ảnh hưởng của hiệu ứng gió phơn yếu.
Vì vậy trong ngày hôm nay sẽ xảy ra tình trạng nắng nóng với mức nhiệt cao 35 36 độ.
Trong tối và đêm nay, khu vực vùng núi sẽ xuất hiện trở lại những cơn mưa rào và rông ở diện giải rác.
Trong đó các tỉnh Tuyên Quang, Hà Giang, Lào Cai và Lai Châu sẽ có khả năng xuất hiện mưa vừa.
Dự báo từ chiều và tối mai trở đi khi hội tụ gió hoạt động mạnh.
Miền Bắc sẽ bước vào một đợt mưa rào và rông trên diện rộng.
Và đợt mưa này sẽ kéo dài liên tục đến hết tuần.
Trong đó khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc sẽ là những nơi có mưa vừa đến mưa to.
Không chỉ các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ mà một dọc các tỉnh miền Trung cũng chịu tác động của hiệu ứng gió phơn.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Định.
Sẽ duy trì ngưỡng 35 ba mươi bảy độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây như Tĩnh Gia, Con Cuông, Hương Khê hay là cả Tam Kỳ.
Sẽ là những điểm có nhiệt độ cao sấp xỉ 38 độ, đạt ngưỡng nắng nóng gai gắt.
Cùng với đó là độ ẩm giảm thấp xuống dưới 55% mang đến cảm giác khô nóng, ngột ngạt.
Không nắng nhiều và mạnh như các tỉnh Bắc Bộ và miền Trung.
Trong ngày hôm nay, các tỉnh phía Nam tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Trời có nắng gián đoạn trong khoảng thời gian từ sáng cho đến trưa.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên.
Là từ 28 cho đến 30 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ cũng không có nơi nào vượt quá ngưỡng 32 độ.
Đáng lưu ý là thời điểm chiều và tối, gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Nên cả hai khu vực đều có mưa rông, cục bộ có điểm mưa khá.
Nên nguy cơ cao có thể kèm theo lốc xoáy và gió giật.
Trên biển, ảnh hưởng của bão số 3 chỉ còn khiến cho phía đông bắc.
Của khu vực Bắc Biển Đông trong ngày hôm nay có gió Tây Nam mạnh cấp 5 và có lúc cấp 6.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, thời tiết tốt.
Trời không mưa, có nắng, gió hướng tây nam cấp 4, cấp 5.
Còn ở phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trương Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau.
Tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Kèm theo đó là mưa rào và rông mạnh khiến tầm nhìn xa thấp 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.